Ngày 4 tháng 4, Bộ đội Biên phòng Cửa khẩu Quốc tế Lao Bảo, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Thực hiện kế hoạch đấu tranh chuyên án QT1123 tại đường mòn qua biên giới khu vực mốc quốc giới 606.
Thuộc khóm Tây Chín, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, lực lượng biên phòng đã bắt quả tang 4 đối tượng.
Gồm một người Việt Nam và ba đối tượng người Trung Quốc đang có hành vi xuất cảnh trái phép sang Lào.
Qua quá trình đấu tranh với các đối tượng, lực lượng chức năng đã xác định thêm 3 đối tượng chủ mưu.
Đang trú tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Hiện, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã chuyển giao hồ sơ, đối tượng và tang vật.
Cho cơ quan an ninh điều tra, Công an tỉnh Quảng Trị để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bộ đội biên phòng Lạng Sơn vừa phá thành công chuyên án tổ chức cho người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Và Việt Nam, khởi tố vụ án hình sự, bàn giao vụ án cho cơ quan chức năng tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Ngày 2 tháng 4, lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng Chu Văn Quân và Hoàng Văn Vàng.
Cùng chú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, đang điều khiển xe mô tô chở hai người Trung Quốc.
Từ khu vực biên giới đến thị trấn Lộc Bình để nhận tiền công 2 triệu đồng một người.
Hai công dân Trung Quốc gồm Cung Quốc Hoa, trú tại tỉnh Giang Tây và Hứa Xuân Minh, trú tại tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Khai nhận mục đích nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để xuất cảnh sang nước thứ ba tìm kiếm việc làm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã bàn giao vụ án trên đến cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang vừa phát hiện bắt giữ đối tượng trồng hơn 1.300 cây thuốc viện.
Và có dấu hiệu sản xuất trái phép chất ma túy.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang Lù Trá Xính, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Ngam La, huyện Yên Minh, đang khai thác nhựa cây thuốc phiện tươi trên khu vực nương rẫy của mình.
Qua kiểm đếm đo đạc thu giữ 1.390 cây thuốc phiện tươi trên diện tích 594 m hai.
Gam chất nhựa dẻo màu nâu nghi là nhựa thuốc phiện.
Sính khai nhận trồng nương thuốc phiện với mục đích lấy nhựa để sử dụng, nếu được nhiều sẽ bán.
Trước đó, công an huyện Mèo Vạc cũng phát hiện đối tượng Vừ Thị Dia.
Trú tại thôn Vị Ke, xã Nậm Ban, huyện Mèo Vạc.
Có trồng 103 cây thuốc phiện đã ra hoa và có quả.
Đối tượng này đã trích xuất từ nhựa cây thuốc phiện với trọng lượng 4,58 gram.
Các vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.